Theo thông tin mới nhất từ Bộ Y tế, tính từ 19 h 30 ngày 18 tháng 7 đến 6 giờ ngày hôm nay 19 tháng 7.
Việt Nam đã có thêm 2.015 ca mắc mới, bao gồm một ca cách ly sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, trong số 2.014 ca ghi nhận trong nước có đến 1.535 ca tại thành phố Hồ Chí Minh.
An Giang 6, Đồng Tháp 5, 74 tại Đồng Nai, 17 ca ghi nhận tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Ca tại Phú Yên, 41 ca tại Vĩnh Long, 3 ca tại Bắc Ninh, 2 ca tại Lào Cai.
Hai ca ghi nhận tại thành phố Hà Nội, 14 ca ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi và một số tỉnh thành khác.
Như vậy, Việt Nam có tổng cộng 53.785 ca ghi nhận trong nước và 2.060 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 52.
Trong đó có 7.893 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tính đến thời điểm sáng nay, Việt Nam đã thực hiện tiêm chủng 4.283.906 liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó số người được tiêm một mũi là 3.977.431 người, số người đã tiêm đủ hai mũi là 306.475 người.